Ngày 10 tháng 10, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Trong 10 năm qua, tỉnh Quảng Trị đã huy động được hơn 65.000 tỷ đồng để thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Đến tháng 10 năm 2019, tỉnh Quảng Trị đã có 52 trên 117 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến đến hết năm 2019, tỉnh sẽ có thêm từ 6 đến 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thực hiện chủ trương xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu của Trung ương, tỉnh Quảng Trị cũng đã chọn 8 xã thực hiện thí điểm và đến nay đã có 3 xã đạt chuẩn.
Phát huy những kết quả đã đạt được, tỉnh Quảng Trị phấn đấu năm 2020 sẽ thực hiện thành công một số mục tiêu như có 6 đến 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Có một huyện đạt chuẩn nông thôn mới, không còn huyện trắng xã đạt chuẩn nông thôn mới, mỗi huyện có ít nhất một xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Không còn xã đồng bằng dưới 16 tiêu chí, không còn xã miền núi dưới 8 tiêu chí.